Ngày 1 tháng 5, tàu SR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã đưa anh Nguyễn Thanh Bình, 43 tuổi, thuyền viên trên tàu cá QNA 94464 TS về với cảng Hải đoàn 48 Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định an toàn.
ngày một năm tàu sr bốn trăm mười hai thuộc trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải việt nam đã đưa anh nguyễn thanh bình bốn mươi ba tuổi thuyền viên trên tàu cá qna chín trăm bốn mươi bốn sáu mươi bốn ts về vết cảng hải đoàn bốn mươi tám bộ đội biên phòng tỉnh bình đưa anh nguyễn thanh bình bốn mươi ba tuổi thuyền viên trên tàu cá qna chín trăm bốn mươi bốn sáu mươi bốn ts về vết cảng hải đoàn bốn mươi tám bộ đội biên phòng tỉnh bình
Đến khuya cùng ngày, tàu cứu nạn đã tiếp cận được tàu cá QNA 94464 TS để tiến hành cấp cứu, đưa anh Bình vào bờ tiếp tục chữa trị.